Điện Kremlin thông báo buổi họp báo thường niên của Tổng thống Nga Vladimir Putin sẽ không diễn ra trước thềm năm mới.
Đồng thời cũng không tiết lộ thời điểm Tổng thống Putin sẽ có bài phát biểu trước Quốc hội Liên bang Nga.
Người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov nêu rõ sẽ không tổ chức họp báo thường niên trước thềm năm mới.
Song Tổng thống Putin sẽ vẫn thường xuyên nói chuyện với báo chí, kể cả trong các chuyến công du nước ngoài.
Tháng trước, ông Peskov cho hay, thời điểm Tổng thống Putin tổ chức họp báo và các sự kiện lớn khác sẽ được công bố.
Sau khi ấn định được ngày nhà lãnh đạo Nga có bài phát biểu trước Quốc hội Liên bang.